Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng gồm Nguyễn Thị Hồng Thắm, 32 tuổi.
Cư trú tại ấp Mỹ Quý, xã Hiệp Mỹ Tây, huyện Cầu Ngang về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Nguyễn Ngọc Hành Tâm, 28 tuổi, cư trú tại ấp Bờ Kinh 1, xã Mỹ Hòa, huyện Cầu Ngang về hành vi đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào cuối tháng 12 năm 2023, qua công tác nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phát hiện tài khoản Facebook tên Nguyễn Thắm của Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Thường xuyên phát trực tiếp livestream trên Facebook để chơi lô tô thắng thua bằng tiền với nhiều tài khoản Facebook khác.
Trong đó có đối tượng Nguyễn Ngọc Hạnh Tâm.
Quá trình xác minh, cơ quan công an có đủ tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng.
Nên tiến hành triệt xóa, tạm giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan như điện thoại di động, tờ phơi lô tô, tiền mặt.
Sổ ghi chép thông tin người chơi và kết quả.
Quá trình làm việc, Nguyễn Thị Hồng Thắm khai nhận dùng tài khoản Facebook cá nhân phát livestream tổ chức chơi lô tô thắng thua bằng tiền.
Chỉ tính riêng trong ngày 1 tháng 1, Thắm tổ chức 13 lượt chơi lô tô, mỗi lượt có hàng chục người tham gia.
Trong đó có lượt đánh bạc với số tiền cao nhất lên đến 11.230.000 đồng.
Cũng trong ngày 1 tháng 1, Nguyễn Ngọc Hạnh Tâm tham gia lượt chơi thứ 10 do Nguyễn Thị Hồng Thắm tổ chức.
với số tiền 1 triệu 100 ngàn đồng và trúng thưởng 4 triệu 250 ngàn đồng.
Qua đó Hạnh Tâm đã đánh bạc với tổng số tiền là 5.350.000 đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định pháp luật.